Thưa quý vị, dự kiến vào ngày mùng 3 cho đến mùng 5 tháng 4, giải đua xe công thức 1 Việt Nam sẽ diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Đến nay thì đã có gần 100.000 du khách đăng ký tham dự.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, cho nên mọi công tác đối phó với những tình huống xấu nhất cũng đã được lên kế hoạch.
Đối với nhiều đội đua, khách du lịch đến từ những quốc gia có dịch như Italia, Trung Quốc đang hạn chế visa sẽ phải báo cáo lên chính phủ.
Đội đua đến từ vùng dịch bắt buộc phải thực hiện cách ly y tế.
Du khách và các đội khi đăng ký tham gia phải tính toán thời gian đến Việt Nam trước 14 ngày để thực hiện giám sát cách ly theo đúng yêu cầu hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, nếu dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân và cộng đồng, Ủy ban nhân dân thành phố sẵn sàng dừng tổ chức.